Người dân qua lại vùng bị ngập sâu, tránh tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra. Liên quan đến sự cố thuyền chở hàng chục tấn hóa chất bị chìm trên sông Đồng Nai mà truyền hình Nhân dân đã thông tin.
Đến chiều tối ngày 18 tháng 11, lực lượng chức năng đã trục vớt được 3 thùng hóa chất.
Đồng thời tiếp tục khắc phục hậu quả và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Theo đó, các lực lượng chức năng gồm Công an tỉnh, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai và chính quyền địa phương.
Đã đến hiện trường khảo sát khu vực xung quanh địa điểm thuyền chìm.
Thống kê lượng hóa chất đang còn trong các bồn ở dưới sông Đồng Nai để có giải pháp nhanh chóng trục vớt.
Đồng thời, làm việc với chủ phương tiện, thuyền trưởng và các bên liên quan để điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra sự cố.
cũng như trách nhiệm của các cá nhân, đơn vị, doanh nghiệp liên quan.
Bước đầu, qua quan sát có thể thấy thuyền chở hóa chất đã bị xuống cấp nghiêm trọng với nhiều mảnh gỗ đã mục ở phần thân thuyền.
Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý.
Thưa quý vị, tại hội nghị cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC diễn ra tại Papua New Guinea.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã đề xuất thành lập quỹ thúc đẩy kinh tế kỹ thuật số ở châu Á-Thái Bình Dương.
Nhằm khuyến khích hợp tác khu vực và nâng cao năng lực tại các nước đang phát triển.
Trong bài phát biểu tại hội nghị APEC, Tổng thống Hàn Quốc tái khẳng định sự ủng hộ đối với tầm nhìn kinh tế kỹ thuật số của APEC.
Được thông qua hồi năm ngoái để cải thiện công nghệ, dịch vụ và hợp tác.
Ông Moon Jae in đề xuất thành lập quỹ đổi mới kỹ thuật số APEC để khuyến khích các thành phần kinh tế ở mỗi nước tham gia.
Và hỗ trợ nâng cao năng lực của các nước đang phát triển.
Ông cũng nhấn mạnh Hàn Quốc sẽ đóng góp tích cực vào việc thành lập và vận hành quỹ này.
Ngoài ra, nhà lãnh đạo Hàn Quốc cũng chia sẻ các chính sách của nước này hỗ trợ các doanh nghiệp khởi nghiệp trong lĩnh vực công nghệ.
Giảm khoảng cách kỹ thuật số và bảo vệ người tiêu dùng trên internet.
Seoul cũng cam kết thúc đẩy các mục tiêu tăng trưởng toàn diện và bền vững trong khu vực.
Cũng tại hội nghị cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC lần thứ 26.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh các nước trong khu vực cần thuận theo xu thế toàn cầu hóa kinh tế.
Thúc đẩy kinh tế khu vực, duy trì xu thế hợp tác nhằm đưa kinh tế khu vực phát triển lên tầm cao mới.
Trong bài phát biểu với chủ đề "Nắm vững cơ hội thời đại, tạo sự thịnh vượng cho châu Á Thái Bình Dương".
Chủ tịch Tập Cận Bình đưa ra bốn chủ trương.
Một là kiên trì thúc đẩy nhất thể hóa kinh tế khu vực, xây dựng nền kinh tế châu Á Thái Bình Dương mang tính mở.
Hai là kiên trì sáng tạo, tạo động lực tăng trưởng mới, trong đó nhấn mạnh việc phát huy tiềm năng của kinh tế số.
Chủ trương thứ ba là kiên trì hoàn thiện mạng lưới kết nối, thúc đẩy sự phát triển mang tính bao dung.
Khiến sự tăng trưởng trở nên bền vững hơn, cơ hội bình đẳng hơn, phát triển cân bằng hơn.
Và bốn là kiên trì thúc đẩy quan hệ đối tác cùng ứng phó với những thách thức chung.
Chủ tịch Trung Quốc ủng hộ thúc đẩy tự do hóa và thuận tiện hóa đầu tư thương mại.
Bảo vệ cơ chế thương mại đa phương và phản đối chủ nghĩa bảo hộ thương mại.
Ông cũng kêu gọi các nước tôn trọng sự lựa chọn con đường phát triển của mỗi nước.
Vừa hợp tác vừa cạnh tranh lành mạnh, tìm cách giải quyết thách thức chung.
Hướng đến xây dựng cộng đồng chung vận mệnh châu Á Thái Bình Dương.
Lực lượng cứu hộ bang California của Mỹ vừa tìm thấy thêm 5 thi thể.
Nâng con số thiệt mạng lên 76 người sau 9 ngày xảy ra thảm họa cháy rừng Camp Fire.
trong khi đó vẫn còn gần một ba trăm linh người đang mất tích
đến nay các nhà chức trách của mỹ đã tìm thấy thêm năm thi thể
Trách Mỹ đã xác định được danh tính của 63 trong tổng số 76 thi thể nạn nhân được tìm thấy.
Theo các quan chức thuộc lực lượng phòng cháy chữa cháy Mỹ.
Sau 9 ngày xảy ra thảm họa, hơn 60.000 hecta rừng, hơn 12.000 công trình đã bị thiêu rụi.
Ít nhất 1.100 người đang phải sống trong các khu lều bạt dựng tạm trong nhà thờ, trường học, trung tâm cộng đồng.
Trong khi đó, có tổng cộng hơn 47.000 người đã được thông báo phải đi sơ tán.
Hiện lực lượng cứu hộ mới khống chế được 55% diện tích đám cháy.
Công tác cứu hỏa trong vài ngày tới sẽ thuận lợi hơn khi dự báo sẽ có mưa vào giữa tuần.
Cùng ngày, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã tới thị sát tại một số khu vực bị nạn.
Trong đó có thị trấn Paradise, nơi bị tàn phá bởi trận cháy rừng tồi tệ nhất trong lịch sử bang California.
Quân đội chính phủ Syri đã giành quyền kiểm soát khu vực núi lửa Al-Safa.
Thành trì cuối cùng của nhà nước Hồi giáo IS tự xưng ở miền nam nước này.
Trong khi phiến quân IS đã rút về sa mạc ở phía đông.
Tổ chức giám sát nhân quyền Syri cho biết.
Phiến quân IS đã rút khỏi vùng núi lửa Al Safa sau khi đạt thỏa thuận với lực lượng chính phủ.
Kết thúc một tháng bị vây hãm và liên tục hứng chịu các cuộc tấn công dữ dội.
Quân đội Syri trước đó đã tăng cường hoạt động không kích và bổ sung hàng trăm binh sĩ cho chiến dịch tại Al Safa.
Thất bại ở Ansafa khiến IS chỉ còn kiểm soát một số khu vực ở miền đông Syri.
Nơi chúng phải đối mặt với những đòn đánh từ lực lượng do Mỹ ủng hộ.
Khoảng 1.000 tay súng cố thủ tại núi lửa Ansafa đã chống trả quyết liệt và thường xuyên phản công nhằm phá vỡ vòng vây.
Trong đợt phản công vào ngày 1 tháng 11, phiến quân IS đã lợi dụng yếu tố bất ngờ để đột kích khiến nhiều binh sĩ chính phủ thiệt mạng.
Cơn bão Gaja sau khi hoành hành tại vùng duyên hải phía đông Ấn Độ đã khiến cho ít nhất 33 người thiệt mạng.
Và khiến cho hàng chục nghìn người phải sơ tán.
Theo giới chức địa phương.
Ba nạn nhân thiệt mạng chủ yếu là do nước lũ, sập nhà và điện giật.
Chính quyền bang Tamil Nadu tuyên bố sẽ hỗ trợ 14.000 đô la Mỹ cho các gia đình nạn nhân.
Bão Gaza với sức gió lên tới 90 km một giờ kèm theo mưa lớn.
Hơn 30.000 cột điện và hơn 100.000 cây xanh đã bị quật đổ, hàng trăm ngôi nhà bị phá hủy.
Ước tính có hơn 177.000 người đã phải đi sơ tán.
Hàng trăm nhân viên cứu hộ khẩn cấp đã được điều động để sửa chữa đường xá và khôi phục lưới điện.
Bão Gaja là cơn bão lớn thứ hai.
Đổ bộ vào vùng duyên hải miền đông Ấn Độ trong vài tuần trở lại đây.
Đến đây chương trình Thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.
Thân ái, chào tạm biệt.